Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết đang điều tra làm rõ vụ lật thuyền trong lúc đi hái hoa súng khiến 3 người tử vong ở bến đò ông Hai Đan trên đoạn sông thuộc ấp 6, xã Suối Dây.
Trước đó vào ngày hôm qua 29 tháng 10, một người phụ nữ 30 tuổi, trú ấp 6 xã Suối Dây, huyện Tân Châu, rủ một nhóm bạn 5 người làm chung công ty về nhà mình chơi.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, chồng của người phụ nữ này lấy thuyền chở cả nhóm ra sông hái hoa súng.
Trong lúc 7 người trên ghe đang hái hoa súng thì thuyền bị lật, 4 người bơi được vào bờ, còn 3 người tử vong.
Hiện vụ việc đang được công an huyện điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.